Chiều nay mùng 5 tháng 11, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp lãnh đạo ngân hàng Credit Suisse.
Và một số doanh nghiệp Thụy Sĩ do ông Andres Geber, giám đốc điều hành.
Kiêm lãnh đạo toàn cầu khối các doanh nghiệp dẫn đầu làm trưởng đoàn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, với châu Âu nói chung, Việt Nam sẽ sớm phê chuẩn.
Hiệp định thương mại tự do giữa hai bên vào đầu năm 2019, đồng thời tiến tới ký kết hợp tác.
Với khối thương mại tự do châu Âu EFTA gồm bốn nước Bắc Âu, trong đó có Thụy Sĩ.
Bên cạnh đó, Việt Nam là nước có tình hình kinh tế vĩ mô, chính trị ổn định, tốc độ tăng trưởng cao.
Thị trường nội địa nhiều tiềm năng cùng với các chính sách cởi mở của nhà nước.
Sẽ là điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp của Thụy Sĩ và Việt Nam cùng phát triển.
Ông Andreas Gerber cho biết, nhiều doanh nghiệp của Thụy Sĩ đã hợp tác, đầu tư nhiều dự án.
Ở khu vực Hải Phòng, Ninh Bình, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với thế mạnh về khoa học công nghệ, các doanh nghiệp Thụy Sĩ muốn tiếp tục mở rộng đầu tư ở Việt Nam.
Trong các lĩnh vực năng lượng, hạ tầng, giáo dục đào tạo, du lịch.
Đồng thời tập trung nghiên cứu đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao, y tế, tài chính trong thời gian tới.